Thưa quý vị, chặng đua F1 VinFast Việt Nam Grand Prix sẽ được diễn ra từ ngày 3 đến ngày 5 tháng 4 tới.
Như vậy chỉ còn chưa hơn một tháng nữa, chặng đua mang đậm chất Hà Nội sẽ chính thức diễn ra.
Được khởi công cách đây một năm, công trình đường đua F1 đã có hình hài dáng vẻ ra sao?
Trong bản tin sáng nay, mời quý vị và các bạn cùng ghé thăm công trình F1 tại Hà Nội trong những ngày thi công gấp rút cuối cùng.
Đây là tòa nhà Pit Building, một trong những công trình trọng điểm của F1 Việt Nam Grand Prix.
Tòa nhà được thiết kế ấn tượng, xây dựng riêng cho chặng đua công thức 1 ở Việt Nam.
Lấy cảm hứng từ Hoàng thành Thăng Long, trên cùng có biểu tượng Khuê Văn Các của thủ đô Hà Nội.
Trong đó 36 khoang được dành cho các đội đua.
Hiện tòa nhà và khán đài đã hoàn thành 100% so với tiến độ.
Hạng mục quan trọng nhất là phần đường đua được làm mới chiều dài 1,5 km.
Với 9 khúc cua được giải ba lớp bê tông nhựa theo đúng tiêu chuẩn đường đua Grade 1.
Việc thi công mặt đường đua chịu sự giám sát kỹ thuật vô cùng khắt khe của đội ngũ chuyên gia nước ngoài.
Chặng đua F1 Việt Nam Grand Prix có ngày đua chính vào Chủ nhật mùng 5 tháng 4 tới.
Đây là chặng thứ ba của mùa giải và nằm trong nhóm mở đầu các chặng đua tại khu vực châu Á.
Trên công trường, tất cả các bộ phận đang nỗ lực để tạo nên một hình ảnh hoàn hảo nhất của trường đua mang bản sắc Hà Nội.
Vừa là nơi phô diễn những kỹ thuật, tốc độ, công nghệ tối tân nhất thế giới.
Đội cảnh sát giao thông trật tự thành phố Vũng Tàu, tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu.
Đã tiến hành đo vẽ hiện trường điều tra nguyên nhân vụ tai nạn giao thông khiến nhiều người bị thương vừa xảy ra tại địa phương này.
Theo đó, khoảng gần 10 giờ sáng cùng ngày, xe container mang biển kiểm soát 51D.
Của công ty trách nhiệm hữu hạn thương mại Asawa chở hai thùng container 20 feet rỗng lưu thông trên đường 30 tháng 4.
Theo hướng từ thành phố Bà Rịa về thành phố Vũng Tàu.
Khi đi đến số 789, phường 11 thành phố Vũng Tàu thì xe container bất ngờ bị nổ bánh trước.
Lao sang bên trái húc đổ rào chắn và cán qua nhiều xe máy trước khi dừng lại.
Vụ tai nạn khiến một phụ nữ bị gãy chân, hai người bị thương nhẹ.
Hiện vụ việc đang được tiếp tục điều tra làm rõ.
Thưa quý vị, Công an thành phố Đà Nẵng cho biết đã làm việc với hai đối tượng.
Trong việc lập fanpage trên Facebook chuyên thông báo vị trí cảnh sát giao thông thường làm nhiệm vụ đo nồng độ cồn.
Để làm rõ một số nội dung sai phạm trên mạng xã hội.
Đây là hai cá nhân là người điều hành quản trị các trang hội nhóm có tên.
Chốt kiểm tra nồng độ cồn Đà Nẵng và nồng độ cồn Đà Nẵng.
Tại cơ quan công an, các cá nhân trên khai nhận đã lập hai trang hội nhóm này.
Để các thành viên đăng tải nhiều nội dung, thông tin, báo chốt, chỉ điểm lực lượng cảnh sát giao thông đang làm nhiệm vụ.
Điều này gây.
Cản trở nhiệm vụ của lực lượng chức năng, tạo điều kiện giúp các đối tượng vi phạm cố tình né tránh.
Gây ra hậu quả tiêu cực cho an toàn giao thông trên địa bàn thành phố.
Tại buổi làm việc, Phòng An ninh Chính trị Nội bộ đã lập biên bản vi phạm hành chính đối với hai quản trị viên.
Và sẽ ra quyết định xử phạt theo quy định.
Mới đây, một hành động đẹp được người dân đăng tải trên diễn đàn Autofun có nội dung nói về một lái xe.
Đã nhường đường cho tất cả những người đi bộ qua đường trên hành trình của mình.
Clip đã nhận được sự phản hồi tích cực của cộng đồng mạng và chia sẻ rộng rãi với mong muốn.
Hành động này sẽ được nhân lên ở tất cả những người lái xe.
Đoạn clip được ghi lại trên camera hành trình của một lái xe tại khu vực quận Cầu Giấy, Hà Nội.
Người lái xe này đã dừng lại nhường đường cho tất cả những tình huống người đi bộ qua đường.
Mà anh ta đã gặp trong suốt hành trình của mình.
Để đáp lại hành động rất đẹp và nhân văn này, nhiều người đi đường cũng đã cúi đầu cảm ơn.
Hay giơ tay chào lại người lái xe.
Clip được anh Hà Kiên Trung ở Hà Nội chia sẻ với mong muốn.
Tất cả mọi người khi ra đường đều có thể làm được.
Đây là hành động đúng luật và văn minh.
Nó không khó như việc làm thế nào để hết tắc đường, hết tai nạn.
Tuy đơn giản mà ý nghĩa, nhỏ mà có ích với phương châm.
Chậm một chút để không bỏ lại điều gì.
Chúng ta không quen biết nhưng vẫn có thể mang lại cho nhau niềm vui.